Với mục đích cao nhất là tập trung giúp đỡ những người được đặc xá, người chấp hành xong án phạt trở về địa phương.
Có điều kiện phát triển kinh tế gia đình, ổn định cuộc sống, sớm hòa nhập vào cộng đồng dân cư, ngăn chặn nguyên nhân phát sinh tội phạm.
Công an tỉnh Trà Vinh đã triển khai xây dựng mô hình câu lạc bộ tái hòa nhập cộng đồng và vận động các ban ngành đoàn thể cá nhân.
Tích cực tham gia thực hiện công tác cảm hóa giáo dục, giúp đỡ những người lầm lỗi.
Đáng mừng hơn là từ nguồn vốn vay của câu lạc bộ mà nhiều đối tượng đã thoát nghèo.
Một trong những địa phương có mô hình câu lạc bộ gây quỹ hỗ trợ tái hòa nhập cộng đồng hiệu quả nhất là tại huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh.
Nguyên tắc vận động gây quỹ của bang là vận động tất cả các thành phần trong xã hội cùng tham gia.
Giống hỗ trợ cho đối tượng là người đã chấp hành xong án phạt tù, không tính lãi suất để sản xuất phát triển kinh tế gia đình.
Người được hỗ trợ cao nhất là 20 triệu đồng và thấp nhất là 1 triệu đồng.
Ban vận động phân công thành viên do lực lượng công an làm nòng cốt, thường xuyên theo dõi quá trình sử dụng vốn của người được hỗ trợ. Cái thắng lợi của cái mô.
Đó thì qua 64 đối tượng mình chọn cho vay thì không có đối tượng nào tới giờ phút này là tái phạm tội. Rất nhiều cá nhân mà chúng tôi cho vay làm ăn có hiệu quả thì được là giám đốc công an tỉnh và ủy ban nhân dân huyện tặng giấy khen. Cho nên vấn đề an ninh trật tự nó ổn định, lợi ích đó là cái lợi ích để cho bà con an tâm phát triển kinh tế. Được thành lập vào tháng 12 năm 2011, câu lạc bộ phát động quyên góp được 60 triệu đồng giải ngân cho 4 đối tượng.
Đến nay, sau khi được nhân rộng toàn quyện, trong đó có 9 xã và 2 thị trấn, tổng số tiền gây quỹ đạt 1 tỷ 108 triệu đồng.
Giúp giải ngân cho 64 đối tượng đặc biệt không ai tái phạm tội.
Lúc trước thì long nhông rồi không có công ăn việc làm gì hết trơn, rồi theo bạn bè rủ rê tụ tập riết.
Rồi mới bị sa ngã vậy. Sau này rồi trở về rồi xã có bên hỗ trợ cho được là 20 triệu đồng.
Lúc đó mới quyết định lo làm ăn chứ giờ chơi giờ cũng thấy cũng lỗi lầm với cha mẹ nhiều quá rồi.
Rồi quyết định mới mua dê. Thì bây giờ hồi mới đầu thì khoảng mua 5 con nái.
Cũng có bán cũng nhiều đợt lắm rồi, bây giờ chuồng thì cũng trên dưới lớn nhỏ luôn khoảng cỡ 30 con.
Từ một câu lạc bộ năm 2011, đến nay mô hình đã được nhân rộng lên thành 73 câu lạc bộ tại tất cả các quyện, thị xã, thành phố.
Tổng số tiền đóng góp hơn 2 tỷ 800 triệu đồng, đã xét hỗ trợ cho 220 trường hợp.
Ngoài ra, các câu lạc bộ cũng đã giới thiệu việc làm cho 121 người chấp hành xong án phạt tù.
Mô hình tạo điều kiện để họ tiến bộ và không bị kẻ xấu lôi kéo trở lại con đường phạm tội.
Đặc biệt là nêu gương cho những người phạm tội khác phấn đấu dương lên làm lại cuộc đời.